Tại thành phố Đà Nẵng, Cục Giám định Nhà nước về chất lượng công trình xây dựng, Bộ Xây dựng.
Phối hợp với Cục Bổ trợ Tư pháp, Bộ Tư pháp đã tổ chức hội nghị thảo luận giải pháp tháo gỡ vướng mắc.
Trong hoạt động giám định tư pháp xây dựng với sự tham gia của gần 200 đại biểu đến từ 64 tỉnh, thành phố.
Tại hội nghị có nhiều tham luận đã chia sẻ kinh nghiệm, giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Và đề ra phương hướng trong thời gian tới nhằm đáp ứng yêu cầu tiếp tục đổi mới.
Và nâng cao hiệu quả công tác giám định tư pháp và tư pháp xây dựng như thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Như phối hợp với các cơ quan chức năng, thực hiện nghiêm các quy chế phối hợp, tham mưu hoàn thiện cơ sở pháp lý đồng bộ.
Phù hợp với từng bộ ngành trong quản lý, giám định tư pháp xây dựng.
Theo thống kê, từ năm 2010 đến nay, cả nước có khoảng 350 vụ việc được trưng cầu và giải quyết.
Cơ bản đáp ứng yêu cầu hoạt động tố tụng. So với trước đây, kết quả giám định đã có những chuyển biến tích cực.